Từ đó gây ra cố ý thương tích này, cưỡng đoạt tài sản này, vu khống này, làm nhục người khác này, thậm chí là giết người. Chưa kể hiện tượng là nhiều gia đình tán gia bại sản, gia đình ly tán, thậm chí là tự tử. Trước những sự kiện xảy ra gần đây, có thể thấy hành vi khủng bố bằng chất bẩn.
Đe dọa ép người khác trả nợ có dấu hiệu tái hiện tại một số địa phương trên cả nước.
Trước thực trạng này, các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương cũng đang tiếp tục đẩy mạnh trấn áp.
Và xử lý các đối tượng liên quan đến vấn đề này nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung, ổn định cuộc sống của người dân.

Sau đăng kiểm, xe lại được cơi nới.
Chính vì vậy, hình ảnh đối lập giữa những chiếc xe đi đăng kiểm và những chiếc xe chạy trên đường vẫn cứ xuất hiện, dù có thể đó là cùng một chiếc xe.
Đặc biệt, với những chiếc xe quá tải, chủ xe và người lái luôn tìm cách để né sự kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng.
Khi có bóng cơ quan chức năng thì gần như không có phương tiện nào xuất hiện.
Tất cả các xe tìm điểm ẩn nấp như thế này.
Cái việc mà xử lý được một trường hợp là rất khó.
Họ thông tin rồi họ bố trí các cái điểm, các cái xe để mà thông tin khi mà hoạt động để trốn tránh cái lực lượng kiểm tra.
Để mà kiểm tra được một trường hợp thì chúng tôi phải tốn nhiều xăng dầu, phải như là đánh trận giả, đánh như là đánh trận giả thì mới bắt được, mới xử lý được.
Tại các cái điểm, các cái chốt mà mình cần xử lý.
Chứ còn cứ đứng ở đó thì không xử lý được, đang rất khó.
Và định kỳ, lực lượng chức năng đã tổ chức cho các doanh nghiệp chủ xe ký cam kết thực hiện nghiêm về tải trọng.
Nhưng không ai dám chắc những doanh nghiệp có thực hiện đúng cam kết đó không.
Chỉ biết rằng người dân vẫn hàng ngày quan sát thấy rất nhiều phương tiện như thế này lưu thông trên đường.
Cái tình hình về trật tự vi phạm về những cái lỗi về tải trọng cũng như là lỗi về tự ý cái cải tạo.
Cơi nới thành thùng xe là nó vẫn còn tương đối phức tạp.
Thì cái quá trình sử.
Lý thì cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Nhiều doanh nghiệp thì đơn vị vận tải thì chưa thực sự là nhận thức đầy đủ và chưa chấp hành tốt.
Có những thời gian thời đầu ra quân là chúng tôi phải gặp cái sự chống đối rất là quyết liệt.
Dù lực lượng chức năng nỗ lực tuyên truyền, nhưng ở nhiều nơi ý thức chấp hành của chủ xe và người lái xe đều rất đáng lo ngại.
Hãy nghe những lời chia sẻ này.
Một cái xe bình thường như thế này thì bây giờ anh lại quá thêm tải rất là nhiều thì anh.
Nếu mà anh đi thì anh thấy nó có nguy hiểm gì không?
Và mình thấy cái xử lý.
Chủ yếu là lái xe thôi.
Quan trọng lái xe lái an toàn, lái cẩn thận thì là không sao.
Tai nạn đa phần là do là lái ẩu thôi.
bởi tại nó ảnh hưởng đến những cái khác
Ảnh hưởng lên đường này, đúng không?
Ảnh hưởng về những cái khác.
Còn cái vấn đề gây tai nạn này thì là chủ yếu là người cầm lái.
Còn không phải là không ảnh hưởng gì, mà nó ảnh hưởng những cái khác.
Các chuyên gia về giao thông cho rằng.
Ý thức tuân thủ pháp luật của chủ xe và lái xe chưa cao.
Do những chế tài còn chưa đủ nghiêm, chưa đủ tính răn đe.
Cần có những biện pháp mạnh, một bàn tay sắt để dẹp yên nạn xe quá tải.
Để hung thần xe cơi nới không còn hoành hành trên những cung đường.
Thưa quý vị, đối tượng Võ Minh Hòa sinh năm 1900.
Cư trú tại ấp 5.
Xã Bình Xuân, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang vừa đến công an thị xã Gò Công.
Đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hòa khai trước đó do quen biết với anh em công nhân.
Công trình xây dựng nhà ở tại ấp 5 xã Bình Xuân.
Nên sau khi đã uống rượu tại nhà, Hòa tiếp tục đến nhậu chung với anh em công nhân tại đây.
Trong lúc nhậu, anh Trần Văn Đen, cư trú xã Vị Thanh, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Cũng là công nhân làm việc tại đây, rút nhằm chui điện thắp sáng khu vực của Hòa đang uống rượu.
Bực tức về việc đang nhậu mà bị mất điện nên anh Hòa đến chỗ anh Đen đang ngồi.
Đánh anh Đen ngã xuống hố đất tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Võ Minh Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Thưa quý vị, mới đây, vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng do xe tải chở đất đè vào chiếc xe con.
Khiến cho ba người tử vong xảy ra tại tỉnh Hòa Bình gây rúng động dư luận.
Bởi chiếc xe này đã cơi nới và chở hàng vượt tải trọng cho phép.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng này cũng không phải là hiếm gặp.
Và để ngăn chặn tai nạn tương tự có thể xảy ra, các cơ quan chức năng tại đây.
Đang mạnh tay xử lý các đối tượng đối với các xe cơi nới và xe chở quá tải trọng.
Chiếc xe tải này có dấu hiệu cơi nới đã bị đội thanh tra số 1.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm phát hiện khi đang lưu thông trên đường Nguyễn Xiển.
phường Long Bình, tp Thủ Đức.
Còn đây lại là một phương tiện khác cũng bị lực lượng thanh tra phát hiện.
Khi qua trạm kiểm tra tải trọng cũng thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức.
Kích thước của thành thùng xe, của phương tiện đã vi phạm so với cái thông số.
Mà được ghi trong sổ kiểm định của xe.
Cho nên mình tiến hành lập cái lỗi vi phạm là điều khiển xe là coi như.
Có kích thước thùng xe không đúng theo quy định.
Mạnh tay hơn, lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý hành vi cơi nới thùng.
Chở quá tải trọng cho phép.
Thực tế tại tp hcm, việc thường xuyên cân tải trọng thứ cấp tự động.
Vẫn liên tục được thực hiện trong thời gian qua.
Đáng nói, sau khi đăng kiểm, một số chủ xe lại cố tình cơi nới.
Nhằm tăng lợi nhuận vận chuyển hàng hóa.
Chủ xe họ cố ý họ cơi nới sau khi đăng kiểm xong.
Và đến kỳ đăng kiểm tiếp theo thì họ lại khôi phục lại theo thiết kế ban đầu.
Do đó thì quá trình đăng kiểm là họ.
Vẫn đạt được theo yêu cầu.
Với cái trường hợp mà xe cơi nới hoặc chạy quá tải trọng.
Cái phối hợp tốt trong quá trình tuần tra kiểm tra thì chúng ta sẽ xử lý được các vi phạm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề xuất triển khai thí điểm sử dụng thiết bị cân tải trọng xe tự động.
Ở một số trạm cân.
Các trạm này sẽ được trang bị các thiết bị hiện đại, đầy đủ tính năng.
Và để có thể xử phạt nguội nếu các xe tải vi phạm.
Đây được xem là giải pháp để góp phần hạn chế các trường hợp vi phạm về quá tải trọng.
Hay các trường hợp cơi nới thùng xe.
Nếu được chấp thuận triển khai xử phạt nguội thì sẽ góp phần vào kéo giảm.
Về cái tai nạn ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông cũng như là bảo vệ tốt.
Về cái kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố.
5 tháng đầu năm nay đã phát hiện lập biên bản 997 trường hợp vi phạm về quá tải.
Trường hợp vi phạm về quá khổ, 54 trường hợp cơi nới thùng xe.
Và 6 trường hợp không chấp hành việc kiểm tra quá tải quá khổ.
Với quyết tâm xử lý các trường hợp này, cảnh sát giao thông thành phố sẽ thường xuyên phối hợp.
Với thanh tra giao thông lập chốt, mở trạm cân lưu động để kiểm tra xử lý.
Thí sinh thi tuyển vào lớp 10 năm học 2022-2023 tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất 3 môn thi bắt buộc.
Và môn chuyên với tâm thế thoải mái.
Trong môn thi toán vào sáng ngày hôm nay, ngày 12 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh có 704 thí sinh vắng thi.
Cao nhất trong 3 môn thi. Nhìn chung thì kỳ thi đã diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Tại buổi cung cấp thông tin về kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Vào ngày mai 13 tháng 6 sẽ bắt đầu tổ chức chấm thi và dự kiến công bố điểm thi vào ngày 24 tháng 6.
Đơn vị sẽ huy động 2.169 cán bộ phụ trách chấm thi. Thời gian chấm thi sẽ bắt đầu từ ngày 16 tháng 6.
Và khi đó sở sẽ công bố đáp án các môn thi.
Dự kiến ngày công bố điểm thi cho thí sinh là ngày 24 tháng 6, sau đó sẽ bắt đầu công tác phúc khảo bài thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng cho biết thêm trong ngày thi thứ hai, ở môn toán, có một em vi phạm quy chế thi.
Do mang điện thoại vào phòng thi nên bị đình chỉ. Như vậy trong 2 ngày thi, toàn thành phố có 4 trường hợp vi phạm quy chế.
Trong đó môn ngữ văn có 3 thí sinh bị đình chỉ vì xem tài liệu trong khi làm bài.
Một trường hợp F vẫn được tổ chức thi riêng và đảm bảo công tác phòng dịch theo quy định.
Trong kỳ thi năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có 7 học sinh không thể viết bài được vì tai nạn.
Do đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã hướng dẫn lãnh đạo các điểm thi thực hiện nghiệp vụ coi thi theo đúng quy định.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho thí sinh tham gia dự thi, có cán bộ ghi bài giúp, có người giám sát.
Và phòng thi có ghi âm ghi hình để phục vụ công tác chấm thi.
Bệnh đậu mùa khỉ đang gia tăng nhanh trên toàn cầu với hơn 2.400 ca mắc.
Trước tình hình trên, Sở Y tế tp hcm đã cảnh báo lên phương án ứng phó trong trường hợp phát hiện ca bệnh.
Sở Y tế tp hcm đã có công văn hướng dẫn tạm thời giám sát phòng chống bệnh đậu mùa khỉ trên địa bàn thành phố.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ xâm nhập từ các nguồn quốc gia và sẵn sàng các phương án ứng phó khi xuất hiện ca bệnh.
Người mắc bệnh đậu mùa khỉ thường xuất hiện các triệu chứng phát ban có bỏng nước cấp tính không rõ nguyên nhân.
Sốt trên 38 độ C, nổi hạch, đau đầu, đau cơ, v v.
Có các yếu tố dịch tễ như từng tiếp xúc vật lý với người bệnh, tiếp xúc vật dụng cá nhân của người bệnh trong vòng 21 ngày.
Ngoài ra, người du lịch đến các quốc gia có lưu hành bệnh đậu mùa khỉ trong vòng 21 ngày cũng được xem là có yếu tố nguy cơ.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc đậu mùa khỉ, tuy nhiên để chủ động ngăn chặn nguy cơ bệnh xâm nhập.
Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu các cửa khẩu trên địa bàn tăng cường giám sát thân nhiệt người nhập cảnh qua máy đo thân nhiệt, phát hiện các triệu chứng nghi ngờ.
Ngày 6 tháng 4 năm 2022, Bộ Công an ban hành thông tư về việc thực hiện phân cấp đăng ký mô tô, xe gắn máy, kể cả là xe máy điện và các loại xe có kết cấu tương tự cho công an cấp xã.
Thực hiện phân cấp đăng ký biển số xe ô tô, xe máy kéo, rơ móc, sơ mi rơ móc cho công an cấp huyện.
Sau gần 3 tuần thực hiện thì bước đầu cho thấy là hoạt động này đem lại rất nhiều tiện lợi cho người dân, ghi nhận tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Mới đây, gia đình anh Lâm Thóc ở thôn Ca Lót, xã vùng sâu Tu Tra mua chiếc xe máy để làm phương tiện đi lại.
Đúng vào dịp này, công an xã Tu Tra triển khai thực hiện đăng ký và cấp biển số xe tại xã.
Nếu như trước đây lên đăng ký xe tại huyện phải đi xa gần 20 cây số, còn nay anh đến công an xã chỉ hơn 3 cây số.
Đi lại thuận lợi cùng với sự nhiệt tình hướng dẫn giúp đỡ của lực lượng công an.
Chỉ trong thời gian ngắn, anh Lâm Thóc đã hoàn thành thủ tục đăng ký và được nhận ngay biển số xe của mình.
Nói chung là về ngày xưa chúng tôi khi mà mua chiếc xe là phải ra tới đường xá rất là xa xôi, là mất rất là nhiều thời gian. Và hôm nay là được tạo điều kiện của bên công an huyện và những công an địa phương của chúng tôi làm thủ tục tại chỗ, cho nên là rất là thuận tiện cho chúng tôi, và bên anh em bên công an bên xã phục vụ rất là tận tình chu đáo.
Không chỉ ở xã Tu Tra mà từ ngày 21 tháng 5, trên địa bàn huyện Đơn Dương đã có các xã Đạ Ròn, Tu Tra, Ca Đơn, Ca Đô, Lạc Lâm, Lạc Xuân.
Và thị trấn Đờ Ranh thực hiện cấp đăng ký và biển số xe mô tô tại xã.
Để việc đăng ký và cấp biển số xe được nhanh chóng chính xác, Công an huyện Đơn Dương và các xã thị trấn đã chuẩn bị cơ sở hạ tầng như đường truyền.
Internet, phương tiện thiết bị, đồng thời cử cán bộ tham gia đợt tập huấn quy trình, nghiệp vụ đăng ký xe.
Kỹ thuật sử dụng phần mềm đăng ký, quản lý phương tiện giao thông.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng làm tốt công tác tuyên truyền bằng hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Rộng rãi đến người dân. Đồng thời chúng tôi cũng đã làm tốt cái công tác phối hợp với các ngành đoàn thể của xã.
Thực hiện công tác tuyên truyền phổ biến rộng rãi đến nhân dân để người dân nắm được quy trình thủ tục cũng như là địa điểm đăng ký xe. Thì nhận thấy là cái

Nắm được cái chủ trương cũng như là cái điểm đăng ký, thủ tục đăng ký và các quy trình đăng ký tại xã.
Việc kịp thời triển khai thực hiện thông tư số 15 của Bộ Công an đã góp phần tích cực trong công tác cải cách hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Có liên quan đến đăng ký phương tiện xe mô tô và ô tô.
Chi đoàn công an huyện đã phát động phong trào thanh niên tình nguyện nhằm hỗ trợ người dân đến đăng ký xe ô tô, mô tô.
Tại điểm đăng ký của huyện cũng như ở các xã thị trấn trên địa bàn.
Chi đoàn Công an huyện Đơn Dương cũng nhận định rằng thông tư số 15 lần này của Bộ Công an có nội dung rất quan trọng, nó tạo nhiều điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc thực hiện các cái thủ tục đăng ký phương tiện. Đấy, và chi đoàn Công an huyện Đơn Dương cũng xác định mỗi đoàn viên là một tuyên truyền viên. Và trong thời gian tới thì chi đoàn sẽ thực hiện nhiều cái chương trình hơn nữa.
Tuyên truyền sâu rộng cho người dân trên địa phương biết về những quy định mới của Bộ Công an trong việc thực hiện công tác đăng ký xe. Thông tư số 15 về phân cấp đăng ký quản lý phương tiện giao thông về cơ sở tuy mới được triển khai từ ngày 21 tháng 5.
Nhưng đã khẳng định đây là một việc làm đúng đắn, hợp lòng và được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Do vậy, trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tăng cường phối hợp tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Đồng thời nâng cấp trang thiết bị, nâng cao tinh thần phục vụ nhân dân để đáp ứng nhu cầu đăng ký phương tiện giao thông.
Của nhân dân và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an ngay tại cơ sở.